Các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã thực hiện sử dụng nền tảng hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh từ xa để kết nối với Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương, Lào Cai, hội chẩn điện tâm đồ và siêu âm từ xa về các bệnh mãn tính cần đi khám, kết nối với Bệnh viện Đa khoa thành phố Hà Tĩnh, hội chẩn CT từ xa đánh giá những trường hợp đột quỵ não để chỉ định điều trị và gián tiếp kết nối trực tiếp với bệnh nhân tại xã Quảng Trạch, huyện Quảng Xương để khám bệnh.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm này, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 nào trong 60 giờ qua.
Và cùng với đó, chúng ta có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh, gồm có một bệnh nhân người Anh và hai bệnh nhân người Brazil.
Như vậy, Việt Nam hiện chỉ còn 67 bệnh nhân, trong đó có 66 bệnh nhân người Việt Nam và một người nước ngoài đang được chăm sóc và điều trị.
Đa số các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định, chỉ có 3 ca nặng. Đã có 17 trường hợp âm tính với virus SARS-CoV-2 lần 1.
Và trong đó có 4 trường hợp âm tính từ 2 lần trở lên.
Liên quan đến ca bệnh 266 tại huyện Thường Tín, sáng nay Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hà Nội đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 1.300 người dân.
Tại thôn Đông Cứu, xã Dũng Tiến, huyện Thường Tín, đồng thời triển khai nhiều biện pháp để kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh tại khu vực này.
Việc lấy mẫu xét nghiệm sẽ giúp cho việc đánh giá sự lây lan của dịch bệnh một cách chính xác nhất.
Từ đó giúp cho các lực lượng chức năng có thể triển khai các biện pháp phù hợp.
Hiện tại các đối tượng F1 của bệnh nhân 266 đã được lấy mẫu và cho kết quả âm tính.
Tuy nhiên, lực lượng y tế khuyến cáo người dân vẫn cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng ngừa để công tác kiểm soát dịch được hiệu quả tốt nhất.
Thôn Đông Cứu có gần 600 hộ dân và bắt đầu được cách ly từ tối ngày 14 tháng 4 sau khi phát hiện ca bệnh 266 dương tính tại đây.
Thưa quý vị.
thưa quý vị
Việc bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các khu cách ly luôn là vấn đề quan tâm hàng đầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các cấp trong toàn quân.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại quân khu 4, địa bàn có đông đồng bào từ các quốc gia có dịch trở về nước.
Và thực hiện thời gian cách ly tập trung trong các khu vực có sự phục vụ của bộ đội với số lượng lớn.
Không chỉ sử dụng một mà có lúc phải đeo hai lớp khẩu trang.
Những y bác sĩ và cán bộ chiến sĩ đang phục vụ.
Công tác cách ly tại trường quân sự quân khu 4 luôn bắt đầu và kết thúc một ngày làm việc với những bộ quần áo bảo hộ được xử lý khử khuẩn, sát khuẩn theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chúng tôi luôn quán triệt nhân viên phục vụ ăn ở sinh hoạt theo đúng quy định phòng dịch, bảo đảm giường cách giường 1 mét.
Hàng ngày luôn thực hiện phun thuốc khử trùng cũng như thăm khám, đo nhiệt độ cho cán bộ nhân viên phục vụ.
Đối với chúng tôi là những người tiếp xúc trực tiếp đối với những người cách ly.
Có nguy cơ lây nhiễm cao, nên là với tình hình đó thì chúng tôi phải là chuẩn bị cho mình một kiến thức về là phòng dịch cho mình trước.
Sau khi tiếp xúc thì chúng tôi là có khử khuẩn từ rửa tay cho đến khi là khử khuẩn toàn thân.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 luôn chỉ đạo các cấp kiểm tra sát sao việc thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ tại các khu cách ly tập trung.
Tất cả nguồn vật tư y tế, lương thực thực phẩm đều được kiểm tra chất lượng nguồn gốc trước khi đưa vào sử dụng.
Trong cái điều kiện này thì ngoài tiêu chuẩn chế độ nhà nước thì chúng tôi chỉ có yêu cầu là tăng cường về cái bảo hộ, tức là các cái trang thiết bị y tế đấy để bảo hộ cho một là công dân.
Mà hai nữa nhất là cho cái đội ngũ cán bộ nhân viên để thực hiện cho nó đảm bảo.
Với sự tuân thủ nghiêm ngặt các quy định và có những việc làm cụ thể.
Để bảo đảm an toàn, nên cho dù trong điều kiện chống dịch liên tục dài ngày.
Đội ngũ y bác sĩ, cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ trong các khu cách ly của quân khu.
Luôn có những cách làm hiệu quả, bảo đảm an toàn, có sức khỏe tốt, tận tâm tận tình phục vụ nhân dân.

mang khẩu trang ra đường
với sự tuân thủ nghiêm ngặt các quy định và có những việc làm hiệu quả bảo đảm an toàn
Ngày hội hiến máu đã thu được gần 200 đơn vị máu.
Những giọt máu hồng sẽ bù đắp được phần nào lượng máu đang thiếu hụt tại các bệnh viện trên địa bàn.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái của dân tộc Việt Nam.
Góp phần nhỏ mang lại hạnh phúc tương lai cho người bệnh.
Từ ngày 16 tháng 4 năm 2020, để hạn chế việc tập trung đông người trong thời gian xảy ra dịch bệnh COVID-19.
Ngành bảo hiểm xã hội đã phối hợp với Bưu điện tỉnh Sơn La.
Chi trả lương hưu tại nhà cho các đối tượng thụ hưởng.
300 cán bộ công nhân viên và người lao động của Bưu điện tỉnh Sơn La tham gia chi trả.
Với 412 tổ cho trên 27.000 người hưởng chế độ hưu trí bằng tiền mặt tại nhà.
Ngoài ra, Bưu điện tỉnh Sơn La cũng đã trang bị đầy đủ công cụ, dụng cụ và bảo hộ lao động.
Cho tất cả các cán bộ công nhân viên bưu điện tham gia chi trả.
Từ đó bảo đảm an toàn cho cả người hưởng và an toàn cho nhân viên biêu điện trong quá trình chi trả.
Vừa qua tại Nhà Văn hóa Lao động thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cây ATM gạo chính thức được vận hành nhằm giúp đỡ những người khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Ngay trong ngày đầu tiên, cây ATM gạo đã thu hút rất đông những người dân có hoàn cảnh khó khăn đến để tiếp nhận.
Giờ tại nhà văn hóa lao động thành phố Quy Nhơn, hàng trăm người phụ nữ, đàn ông dáng vẻ làm lũ.
Xếp hàng giữ khoảng cách an toàn trước cây ATM gạo.
Cứ mỗi lần bấm nút là người dân lại nhận được 2 kg gạo, với chừng ấy gạo.
Có thể duy trì đủ cho một gia đình 4 người nấu cơm hai bữa một ngày. Tôi làm nghề xe ôm, nhưng mà thời buổi cái dịch vừa rồi là không có người đi, cho nên tôi gia đình con cháu má nó mất rồi nên tôi cũng khó khăn, nên nhà nước này có.
Trong những ngày đầu tiên, số lượng người đến nhận gạo khá nhiều.
Do đó, ban tổ chức đã linh hoạt tăng thêm điểm cấp phát gạo tự động.
Dự kiến mỗi ngày ATM gạo sẽ cấp phát.
10 tấn gạo và hoạt động này sẽ tiếp tục được duy trì ít nhất đến cuối tuần này. Chúng tôi sẽ phát chừng nào mà thấy trong nguồn hết thôi, mà cũng mong rằng tất cả những bà con, những người có và những người còn khá giả nên ủng hộ để cho mặt trận cùng các.
Điều đáng quý ngay trong chiều nay có nhiều nhà hảo tâm tìm đến góp gạo.
Người góp vài chục cân, người góp vài tạ.
Và cứ thế.
Cây ATM gạo ngày càng nhiều hơn, cũng đồng nghĩa là số lượt người tiếp nhận gạo nhiều thêm.
Và thêm lần nữa trong lúc khốn khó.
Truyền thống tốt đẹp tương thân tương ái.
Nhường cơm xẻ áo của người dân Việt lại được thắp sáng.
Thưa quý vị, những ngày nay,
Nhiều câu chuyện về sự chung tay đồng lòng của người dân cả nước.
Cho cuộc chiến chống dịch COVID-19 đã được chia sẻ.
Những món quà tuy giá trị vật chất không nhiều.
Nhưng chứa đựng rất nhiều tình cảm của người tặng.
Và chúng tôi vẫn muốn kể thêm câu chuyện.
Về một cụ già dù tuổi đã cao.
Ở xã Hy Cương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Nhưng đã ủng hộ những kỷ vật mấy chục năm chỉ với một suy nghĩ, nhà nước đang cần thì mình sẵn sàng.
chỉ với một suy nghĩ
Nhà nước, quân đội, nhân công an gọi cho nên là chúng tôi thấy nao núng quá. Không có thì cũng phải đóng góp vào một tí nhỏ bé vào.
Đó là những tâm sự của cụ bà năm nay đã 90 tuổi.
Khi nói về việc ủng hộ phòng chống dịch covid mười chín.
Năm xưa, hai vợ chồng cụ đã cùng tham gia kháng chiến.
Nay tuổi đã cao.
Nhưng cụ Hải không muốn đứng ngoài cuộc chiến đẩy lùi giặc Covid của đất nước. Đánh giặc Pháp mới đánh giặc Mỹ, chúng tôi cũng làm thường xuyên rồi, hóa đến bây giờ giặc này còn ghê hơn giặc trước, giặc trước còn trông nó còn đánh được, giặc này là chúng tôi không nhìn thấy, chúng tôi sợ.

Để góp một phần thêm một phần kinh phí tiếp tục ủng hộ cho công tác phòng chống Covid trong dịp này. Cụ chỉ mong dịch bệnh sớm qua đi để các cháu nhỏ được.
Đến thời điểm này là dự án các cái nhà đầu tư vào thì đang rất là hạn chế, do vậy là cái hiệu quả của dự án trước mắt thì mới có phục vụ cho đời sống của bà con của khu vực các xã.
Còn đối với các dự án lớn thì hiện nay là ở khu vực Bắc Vân Phong là chưa có dự án nào.
Cơ chế chính sách này thì được xây dựng trên cơ sở là nghiên cứu cả về chiều rộng lẫn chiều sâu, có tính khách quan, đảm bảo tính minh bạch cho các nhà đầu tư cũng như là cái tạo các cái điều kiện thuận lợi để nhà đầu tư có thể tiếp cận đến đất đai cũng như các thủ tục là nhanh nhất.
Trước thực tế đó, khu kinh tế Vân Phong rất cần có thêm cơ chế chính sách mang tính đặc thù để có điều kiện phát triển trong thời gian sớm nhất.
thu hút được các dự án đầu tư mới có tính đặc thù
Có tính động lực phát triển cho khu vực Bắc Vân Phong.
Cạnh đó, tỉnh Khánh Hòa và các ngành chức năng địa phương sở tại sớm tháo gỡ những khó khăn về thủ tục đầu tư, đẩy mạnh tiến độ, nâng cao chất lượng khâu giải phóng mặt bằng tại các dự án trọng điểm.
Tiếp tục kêu gọi vốn đầu tư hạ tầng kỹ thuật để đón đầu các nhà đầu tư trong thời gian tới, để khu kinh tế Vân Phong khẳng định được vai trò quan trọng của mình trong khu vực cũng như trên cả nước.